Thưa quý vị, trong một vài ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội tại các chốt kiểm soát trên tuyến phố lớn của thủ đô Hà Nội đã xảy ra tình trạng ùn tắc.
Để giải quyết tình trạng này, thì Công an thành phố Hà Nội đã kiến nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố không nên tập trung chốt chặn tại các tuyến đường chính.
Các đường giáp danh giữa các quận với nhau, thay vào đó là cần tập trung chốt tại các ngõ nhỏ, vùng phong tỏa và vùng cách ly tập trung có F0.
Giải pháp này liệu có mang lại hiệu quả? Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Chốt kiểm soát được lập tại tất cả các con ngõ nhỏ dẫn vào khu dân cư, tổ dân phố.
Bất kể người dân nào khi ra vào đều phải xuất trình giấy đi đường hợp lệ, nếu không sẽ buộc phải quay đầu.
Do lượng dân cư đi lại qua các chốt này không quá lớn nên tình trạng ùn tắc đã không xảy ra ngay cả tại khung giờ cao điểm.